Quá tải vượt xa công suất thiết kế đã khiến ùn tắc diễn ra đồng loạt cả ba khu vực là trên không, dưới mặt đất và hệ thống giao thông kết nối. Vấn đề chậm hủy chuyến diễn ra thường xuyên. Cái mà để đảm bảo cái chất lượng dịch vụ tốt nhất ấy, thì Bộ cũng đã có chỉ đạo. Và hôm nay tôi khẳng định lại là các đơn vị liên quan là phải nghiêm túc thực hiện và những cái kế hoạch cũng như là các biện pháp để chúng ta hạn chế đến mức tối đa nhất vấn đề chất lượng dịch vụ yếu kém, mà trong đó có vấn đề là chậm chuyến, hủy chuyến. Vấn đề chậm chuyến.
Vấn đề này đòi hỏi ngành đường bộ phải nghiên cứu lại quy trình bảo trì đường bộ, ứng dụng công nghệ mới, ưu tiên những con đường, cây cầu đang xuống cấp.
Bên cạnh đó, việc nâng cấp các tuyến giao thông quan trọng sẽ được tập trung thực hiện.
Cái khó khăn lớn nhất của ngành giao thông vận tải hiện nay đó là thiếu vốn trầm trọng, nhu cầu để mà phát triển hệ thống hạ tầng giao thông.
Kết nối các trung tâm lớn, các khu cụm công nghiệp phục vụ phát triển kinh tế của đất nước và của địa phương.
Nhu cầu thì rất lớn nhưng mà nguồn vốn thì rất hạn chế.
Trong một cái điều kiện mà khó khăn như thế đó thì hiện nay chúng tôi đi theo một cái hướng khác.
Bên cạnh cái việc mà làm truyền thống như trước đây, có nghĩa là cũng tranh thủ nguồn vốn ngân sách.
Cũng xem xét một số công trình mà hiệu quả cao để chúng ta vay ODA để chúng ta thực hiện.
Rồi một số cái công trình mà đường song hành mà nó.
Lưu lượng lớn đó thì chúng tôi sẽ làm phát triển đường cao tốc song hành với đường hiện hữu để người dân có cái sự chọn lựa.
Nhưng mà tôi cũng đánh giá là cái mức độ thu hút vốn cái lĩnh vực này nó sẽ không được nhiều như trước đây.
Để giải quyết cái phần nào khó khăn thì hiện nay chúng tôi tập trung là tham mưu Chính phủ, tham mưu Quốc hội.
Những cái cơ chế chính sách đặc biệt để làm sao đột phá cho cái ngành giao thông.
Có nghĩa là chính sách này nó khuyến khích cho người ta, cho người dân, cho doanh nghiệp.
Người ta phát triển hạ tầng.

truyền nhân dân số bảy mươi một hàng chống hoàn kiếm hà nội

Số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội. Xin cảm ơn và kính chào tạm biệt.